Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 12 vừa ban hành thông báo kết luận tiếp tục thực hiện chỉ thị số 44 CTTW ngày 20 tháng 7 năm 2010 của Ban Bí thư khóa 10 về công tác nhân quyền trong tình hình mới. Chỉ thị số 44.
Kết luận của Ban Bí thư thể hiện tính nhất quán quan điểm của Đảng, Nhà nước ta trong thực hiện quyền con người, xác định con người là trung tâm của sự phát triển, đồng thời là bước cụ thể hóa việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Về lĩnh vực xây dựng, phát triển con người và quyền con người.
Kết luận của Ban Bí thư còn thể hiện sự kiên định và phát triển chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh về quyền con người phù hợp với điều kiện thực tế của Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu, các nhà lý luận, trong hệ thống tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng về quyền con người có nội dung rất phong phú, rất cụ thể và sâu sắc.
Có thể khẳng định, ở nước ta.
Hồ Chí Minh là người đầu tiên.
Đề cập tới khái niệm nhân quyền và là người đặt nền móng lý luận và thực tiễn bằng việc khẳng định quyền con người gắn liền với quyền dân tộc, với độc lập, chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ.
Người đã chỉ ra rằng quyền con người chỉ có thể được thông qua con đường đấu tranh cách mạng chống áp bức bóc lột của chủ nghĩa thực dân, giành độc lập dân tộc và đoàn kết toàn dân, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chỉ có như vậy thì các quyền cá nhân và quyền dân tộc mới được.
Bảo đảm bền vững.
Kế thừa và phát triển sáng tạo quan điểm của chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh về quyền con người.
Đảng, nhà nước ta luôn thể hiện quan điểm, chủ trương nhất quán xuyên suốt là tôn trọng, bảo đảm và thúc đẩy quyền con người, gắn với quyền dân tộc, quyền độc lập, chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ.
Trong suốt tiến trình lãnh đạo cách mạng Việt Nam, Đảng, Nhà nước ta luôn khẳng định nhân dân là chủ thể của quyền lực.
Tiêu, động lực của sự nghiệp đổi mới theo định hướng xã hội chủ nghĩa, vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Nhìn lại tiến trình lịch sử đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng, đặc biệt là nửa chặng đường thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, chúng ta đã đạt được những thành tựu hết sức quan trọng và toàn diện trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội. Trong đó không thể phủ nhận những kết quả trong xây dựng con người, bảo vệ và phát huy giá trị con người, quyền con người trong đời sống xã hội.
trong suốt tiến trình lịch sử đất nước với sự lãnh đạo của quyền lực nhân dân là chủ thể của quyền lực

trong suốt tiến trình lịch sử đất nước với sự lãnh đạo của quyền lực nhân dân là chủ thể của quyền lực xã hội trong đó không thể phủ nhận những kết quả trong xây dựng con người quyền lực

trong suốt tiến trình lịch sử đất nước với sự lãnh đạo của quyền lực nhân dân là chủ thể của quyền lực trong đó không thể phủ nhận những kết quả trong xây dựng con người quyền lực